Năm 2020, thành phố Hà Nội được giao chỉ tiêu tuyển chọn và gọi hơn 3.500 thanh niên nhập ngũ.
Cơ quan quân sự các cấp phối hợp với các địa phương đã triển khai công tác lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ, bảo đảm đúng tiến độ, hoàn thành 100% chỉ tiêu được giao.
Đặc biệt trong hơn tổng số 3.500 thanh niên thủ đô lên đường nhập ngũ, có 1.241 thanh niên viết đơn tình nguyện nhập ngũ, 13 thanh niên là đảng viên.
Thanh niên có trình độ đại học, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp.
Các thanh niên được tuyển chọn là những thanh niên ưu tú, có phẩm chất chính trị tốt, có sức khỏe và trình độ văn hóa, đại diện cho tuổi trẻ thủ đô, đã theo tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc để lên đường nhập ngũ.
Anh Hoàng Việt Hùng là điều dưỡng chăm sóc hỗ trợ bệnh nhân thuộc khoa phẫu thuật hàm mặt, Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Hà Nội.
Công việc hiện tại của Hùng khá.
Ổn định với mức thu nhập trung bình khoảng 15 triệu đồng mỗi tháng.
Nhiệt huyết, say mê và đang rất yêu nghề.
Thế nhưng ngay khi trúng tuyển nghĩa vụ quân sự, Hùng đã sẵn sàng gác lại công việc sang một bên để hoàn thành trách nhiệm thiêng liêng với Tổ quốc.
anh hoàng việt hùng là điều dưỡng chăm sóc hỗ trợ bệnh nhân thuộc khoa phẫu thuật hà nội
Tượng công dân trong độ tuổi tham gia nhập ngũ, đặc biệt có cam kết của cơ quan tổ chức thuộc bộ máy nhà nước để mọi cán bộ công chức khi tham gia nhập ngũ đều yên tâm hoàn thành tốt nghĩa vụ quân sự. Thanh niên đang tham gia làm công tác ở các cơ quan, tức là cán bộ công chức, thì chúng tôi vẫn thực hiện theo đúng quy định của luật.
Thứ hai nữa là trong cái số này thì các đơn vị, các địa phương cũng đều đến các cái cơ quan để mà thống nhất giải quyết những vấn đề khúc mắc về tư tưởng, về việc làm, rồi vấn đề ổn định về gia đình cho từng cán bộ công chức khi mà tham gia nhập ngũ.
Với phương châm giao quân đủ, chất lượng cao, giao người nào được người đó, không có loại trả, làm tốt công tác tuyển chọn và gọi công dân trong độ tuổi nhập ngũ, nhất là cán bộ công chức có trình độ học vấn cao, chất lượng chính trị tốt. Bộ Tư lệnh Thủ đô, cấp ủy, chính quyền và nhân dân các địa phương trên địa bàn đã và đang góp phần giải đáp bài toán nâng cao chất lượng nguồn nhân lực cho xây dựng quân đội, xây dựng địa phương, cơ sở ngày càng vững mạnh.